Vâng, thưa quý vị, nắng nóng và nắng nóng gay gắt tiếp tục xảy ra ở cả Bắc Bộ và Trung Bộ trong ngày hôm nay.
Với nhiệt độ giao động trong khoảng từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Thời gian có mức nhiệt trên 35 độ là từ 11 giờ đến 16 giờ.
Độ ẩm không khí thấp, phổ biến từ 50 đến 65.
Vâng, nắng nóng xảy ra đúng vào ngày rằm tháng 7, các hoạt động cúng lễ hay là hóa vàng cần có người trông coi để tránh hỏa hoạn.
Ngoài ra thì người dân Trung Bộ cũng cần hết sức cảnh giác với nguy cơ cháy rừng.
Và trái ngược với Bắc Bộ, Nam Bộ trong ngày hôm nay trời nhiều mây, có mưa vài nơi, riêng chiều tối có mưa rông mạnh.
Trong mưa rông có thể đi kèm với các hiện tượng thời tiết cực đoan như sấm sét, gió giật, người dân cần hết sức lưu ý.